Trong những ngày cao điểm thực hiện giãn cách xã hội, trụ sở công an phường Hiệp Phú.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành một điểm tập kết nhu yếu phẩm.
Thực phẩm tươi sạch dã chiến. Sau khi chia đều từng phần thì cán bộ chiến sĩ công an phường.
Tranh thủ buổi đêm để chuyển đến tận tay những trường hợp khó khăn chưa nhận được hỗ trợ.
Với phương châm không để ai bị bỏ lại phía sau.
6 giờ tối, công việc hành chính tại công an phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành. Cán bộ chiến sĩ công an phường mỗi người mỗi việc.
Để phân chia gạo, dầu ăn, mì tôm thành từng gói quà nhỏ đủ dùng cho một gia đình trong một tuần.
Từ khi thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách xã hội đến nay, mỗi ngày công an phường đã huy động.
Hàng ngàn xuất quà như thế này để chuyển đến những người dân gặp khó khăn trong mùa dịch.
Mặc dù trời mưa, đêm xuống, song các anh vẫn tranh thủ thời gian để từng bó rau còn được tươi nguyên.
Khi người dân tiếp nhận.
Cái việc mà lo cho an sinh xã hội cho người dân là có trách nhiệm của không những là của ngành công an.
Mà cũng như là cả các lực lượng chính quyền nhà nước. Cho nên giờ xuống chỉ có sợ là người dân.
Người ta thiếu thốn mình không nắm được, cái đó điều sợ nhất của anh em mình.
Mà không nắm được, cho nên là giờ theo chỉ đạo từ thành phố xuống đến cơ sở là anh em khu vực.
Công an phường phải thường xuyên nắm cái ô mình quản lý.
Và ô khu vực mình để nắm hộ, nắm người, nắm cái hoàn cảnh của mỗi từng người một.
Qua công tác nắm địa bàn, cảnh sát khu vực biết được cụ thể những hoàn cảnh khó khăn.
Từ đó gõ cửa từng phòng trọ để gửi quà cho bà con.
Đối với chị Hoàng Trần Thùy Trang, những món quà đúng thời điểm cho người thuê trọ như chị.
Sẽ giúp cả gia đình yên tâm ở yên tại chỗ trong tuần tới.
trong tuần này ông gửi gắm lương thực cho các anh chị nhà chợ họ rất nhiều ở đây đó

Rất là cảm động bởi vì là trong mùa dịch này nhưng mà mình rất là khó khăn, mình không đi ra ngoài được luôn mà.
Nhưng mà được hỗ trợ như vậy là em rất là vui, rất là cảm ơn phường và nhà nước.
Dù là quà nó không có giá trị cao nhưng mà đó cũng là cái tinh thần cũng là động viên cho anh em.
Khi mà giờ trao quà cho bà con thì bà con vui, bà con cảm ơn thì mình cũng cảm thấy mừng.
Có những bữa thì anh em làm tới 11, 12 giờ đêm vẫn đi trao quà, nhưng mà khi mà tới nhận được quà thì bà con rất là vui vẻ.
Thì cái đó cũng là một cái niềm động viên cho anh em chúng tôi là tiếp tục hỗ trợ bà con và chống dịch trong thời gian tới.
Cũng đang cho thuê trọ trên địa bàn, Đại úy Trương Thị Thúy Hằng, nữ cán bộ công an phường Hiệp Phú, thành phố Hồ Chí Minh, gác lại niềm vui cá nhân, gửi con ở quê để đảm bảo an toàn và có thêm thời gian lo cho nhân dân.
Trước dịch là thường là công tác một tuần, cuối tuần em sẽ về, nhưng mà từ dịch tới nay 2 tháng là em chưa về thì mấy đứa bé ở nhà có vẻ như là cũng giận dỗi mẹ nên là gọi điện về thỉnh thoảng cũng không có nói chuyện, cũng nói là thôi mẹ đi sao mẹ nói hết dịch mẹ về mà dịch lâu quá mẹ không về á. Dạ. Thì.
Nhiều lúc thì cũng thấy bùi ngùi nhưng mà thôi vì nhiệm vụ chung thì cũng cố gắng thôi.
Tại vì cũng nhiều anh chị em cũng có.
Những cái hoàn cảnh còn khó khăn hơn mình.
Đêm xuống, lực lượng chức năng cũng tranh thủ phát tiền hỗ trợ của thành phố đến từng khu nhà trọ.
Lãnh đạo phường có mặt trực tiếp để sẵn sàng hỗ trợ, giải đáp thắc mắc khi người dân cần.
Ngoài Đảng ủy, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường thì thực hiện cái an sinh xã hội.
Thì một điểm nổi bật của phường Hiệp Phú nữa là các anh em cảnh sát, công an cũng rất là tích cực trong vấn đề mà chăm lo cho người dân.
Mấy anh em có thể là huy động được các nguồn vận động của các mạnh thường quân.
Thì các em cũng tự là chuyển đến những cái phần quà đó cho người dân trong cái khả năng của mình.
Vừa tranh thủ cái thời gian công tác của mình và có thể đi bất kể ngày đêm, có thể đi giữa trưa, có thể đi buổi chiều tối.
Thì nếu các đồng chí đi được ngày hôm qua thì các anh em cảnh sát khu vực đi tới hơn 9 giờ rưỡi mới về đến cơ quan.
Đại dịch vẫn còn chưa có hồi kết.
Cuộc sống của nhân dân, đặc biệt là những lao động nghèo sẽ còn gặp vô vàn khó khăn.
Chính quyền các địa phương và ngành công an đang hết mình nỗ lực hỗ trợ nhân dân.
Đồng thời cũng cần sự đồng hành của doanh nghiệp, các nhà hảo tâm để người dân vượt qua thời điểm khó khăn này yên tâm.